Trước tình trạng quá tải các cơ sở điều trị như hiện nay thì ngày càng có nhiều F0 tự điều trị tại nhà.
Đối với những trường hợp này thì việc biết cách theo dõi các chỉ số sinh tồn như nhịp tim.
Huyết áp, mạch, nhịp thở, SPO2 là vô cùng quan trọng.
Hãy cùng tìm hiểu chi tiết những việc cần làm khi F0 cách ly tại nhà.
Và những thông số sức khỏe cần theo dõi thường xuyên.
Phó giáo sư tiến sĩ Hồ Thị Kim Thanh, Giám đốc Trung tâm Y học Gia đình và Chăm sóc Sức khỏe Cộng đồng cho biết.
Hầu hết các F đều có tâm lý hoảng loạn khi biết mình bị dương tính.
Và vội vàng hỏi bác sĩ mình cần phải làm gì hay uống thuốc gì.
Tuy nhiên, Phó giáo sư Thanh khuyến cáo người bệnh cần bình tĩnh theo dõi và xin tư vấn.
Xem tình hình sức khỏe của mình có đủ điều kiện được chăm sóc tại nhà hay không.
Các vật dụng tối thiểu cần có là nhiệt kế theo dõi thân nhiệt.
Máy đo bão hòa oxy trong máu, máy đo huyết áp, khăn giấy dùng một lần, dung dịch vệ sinh khử trùng.
Khẩu trang y tế, găng tay sạch, túi rác và thùng rác có nắp đậy để xả rác riêng cho f.
Những người đã có xét nghiệm nhanh dương tính trong thời gian đợi kết quả xét nghiệm pcr.
Vẫn cần tự cách ly tại nhà, không tiếp xúc với mọi người trong gia đình, vật nuôi.
Không dùng chung đồ dùng, vật dụng cá nhân với các thành viên khác trong gia đình.
Đồng thời, tự cách ly trong phòng riêng, sử dụng giấy tẩm cồn lau vệ sinh bề mặt.
Tay nắm cửa, điện thoại và các vật dụng hay sờ tay vào.
Các vật dụng đưa từ phòng người nhiễm ra ngoài cũng cần phun khử trùng cồn 70 độ.
Để 15 phút sau đó chuyển ra ngoài bằng túi rác chuyên dụng.
Lưu ý túi rác của người nhiễm bệnh vẫn cần được phun khử khuẩn trước khi chuyển đi.
Theo Phó giáo sư Thanh, F được cách ly điều trị tại nhà.
Phải tự theo dõi các thông số sức khỏe và báo lại cho các nhân viên y tế.
Các chỉ số sinh tồn cần theo dõi.
Có thể nhìn chỉ số mạch trên máy đo huyết áp điện tử hoặc tự bắt mạch bằng tay.
Cách bắt mạch bằng tay.
Dùng hai ngón tay đặt ở mạch cổ tay và đếm đủ trong một phút.
Nếu mạch trên 120 nhịp trên một phút và dưới 50 nhịp trên một phút là chỉ số nguy hiểm.
Cần báo ngay cho nhân viên y tế.
Nhiệt độ trên 38,5 độ C sẽ uống thuốc hạ sốt.
Chỉ số SPO2 được đo bằng máy SPO2 cá.
Nhân.
Trước khi đo nên xoa tay cho ấm, đặt tay trên mặt bàn, sau đó kẹp thiết bị đo vào ngón tay.
Máy sẽ thông báo hai chỉ số là SPO2 và nhịp tim.
Để kết quả đo chính xác nên giữ sạch móng tay, không nên sơn móng tay.
Có thể kẹp ngón chân để đo chỉ số này.
Khi đo nên ngồi im, duỗi thẳng và thả lỏng bàn tay.
Có thể kê gối dưới tay để kết quả được chính xác.
Hàng ngày cần đo huyết áp bằng các loại máy huyết áp sẵn có tại nhà.
Huyết áp dưới 90/60 là bất thường và cần báo ngay cho bác sĩ để được hỗ trợ kịp thời.
Có thể quan sát bằng sự nhấp nhô lên xuống của lồng ngực ở trẻ em.
Người lớn cũng có thể cảm nhận được nếu thấy khó thở.
Nhịp thở tăng khi lớn hơn hoặc bằng 21 lần trên một phút người lớn.
Lớn hơn hoặc bằng 40 lần trên một phút, trẻ từ 1 đến 5 tuổi.
Lớn hơn hoặc bằng 30 lần trên một phút, trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Lúc này cần báo ngay cho bác sĩ điều trị.
Khi đo nhịp thở, Phó giáo sư Thanh lưu ý.
Người bệnh không nên có các vận động mạnh làm tăng hô hấp.
Khi ngồi ở trạng thái tĩnh mà vẫn thấy mệt mỏi, khó thở thì cần báo ngay nhân viên y tế.
Ngoài ra, cần báo ngay nhân viên y tế nếu có các triệu chứng.
Đau tức ngực thường xuyên, cảm giác bó thắt ngực, đau tăng khi hít sâu.
Thay đổi ý thức, lú lẫn, ủ rũ, lơ mơ, rất mệt, mệt lả, quấy khóc ở trẻ em, ngủ ly bì, khó đánh thức, co giật.
Tím môi, tím đầu móng tay, móng chân.
Da xanh, môi nhợt, lạnh đầu ngón tay, ngón chân.
Trẻ em bú kém, bú giảm, ăn kém, nôn.
Trẻ có biểu hiện sốt cao, đỏ mắt, môi đỏ, lưỡi đỏ, ngón tay chân sưng phù, nổi ban đỏ, nốt hoặc mảng xuất huyết bất thường.